Một vụ án mạng khiến hai người thương vong đã xảy ra vào trưa ngày hôm nay tại xã Minh Xuân, huyện Lục Yên của tỉnh Yên Bái.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường để điều tra và truy tìm thủ phạm.
Cụ thể vào khoảng 11 h 30 phút ngày 21 tháng 3 tại thôn Kéo Quạng, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong và một người bị thương nặng.
Theo đó, vào thời điểm trên, nghi phạm Bùi Văn Đảng, chú huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã dùng dao truy sát khiến anh Bùi Văn Trinh, sinh năm 1981, chú huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, tử vong tại chỗ.
Tiếp đó nghi phạm đã đâm anh Trần Văn Dũng sinh năm 1983, chú huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái bị thương nặng.
Hiện anh Dũng đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái. Sau khi gây án, Bùi Văn Đảng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.